Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, đến ngày 21 tháng 10, tỉnh Quảng Ninh đã qua 114 ngày không có ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng. Các hoạt động kinh tế xã hội từng bước trở lại trạng thái bình thường mới. Thì mới đây, thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long cho biết,
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khu cách ly tập trung 360 phường Hoành Bồ ngay trong ngày 20 tháng 10. Thành phố Hạ Long đang khẩn trương điều tra dịch tễ, truy vết các trường hợp F1.
Trước mắt địa phương này đã phong tỏa nơi ở của gia đình ông PDL và tạm thời cho toàn bộ học sinh trường Trung học phổ thông Hòn Gai.
Nơi con gái ông PDL đang học tập, nghỉ học kể từ ngày 22 tháng 10 cho tới khi có thông báo mới.
Cùng với đó, cơ quan y tế Hạ Long thực hiện phun thuốc khử khuẩn toàn bộ khu dân cư nơi gia đình ông PDL cư trú và trường Trung học phổ thông Hòn Gai.
Trước đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh cũng phát hiện một lao động tự do là người thành phố Móng Cái trở về từ Bình Dương mắc COVID-19.
Thưa quý vị, ngay sau nghị quyết 128 của Thủ tướng Chính phủ được áp dụng, lượng người và xe vào Quảng Ninh trong những ngày gần đây tăng đột biến.
Có ngày lên tới gần 20.000 người do các tỉnh thành trong đó có Quảng Ninh nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch để phát triển kinh tế xã hội.
Mỗi ngày gần 2 vạn người vào Quảng Ninh.
Theo số liệu thống kê của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh, ngày 19 tháng 10 có hơn 19.200 người và hơn 12.000 xe vào Quảng Ninh qua 3 chốt kiểm soát.
Trong khi ngày 20 tháng 10 ghi nhận 18.880 người và hơn 10.000 xe.
Ngày 21 tháng 10 chưa có số liệu chính thức, nhưng theo Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh, số lượng vẫn dao động ở mức trên.
Như vậy, so với những ngày đầu tiên bắt đầu nới lỏng các điều kiện ra vào tỉnh, số lượng người và xe Quảng Ninh hiện nay tăng ít nhất gấp đôi.
những ngày mười bốn và mười năm tháng mười
Mỗi ngày lượng người và xe vào Quảng Ninh qua ba chốt cầu Bạch Đằng, thị xã Quảng Yên, cầu Đá Bạc, thành phố Uông Bí, cầu Vàng Chua, thị xã Đông Triều.
Chỉ giao động khoảng 8.000 đến 9.000 người và khoảng 5.000 phương tiện.
Dù lượng người và phương tiện vào tăng đột biến nhưng không xảy ra tình trạng ùn ứ do người dân chỉ phải khai báo y tế qua PC Covid.
Để tạo thuận lợi hơn nữa cho người dân, hôm nay các cơ quan chức năng đã cho lắp hệ thống quét mã vạch ngay giữa đường.
Để ngồi trên xe cũng có thể quét mã khai báo y tế.
Trong số những người vào Quảng Ninh không ít những người dân Quảng Ninh từ miền Nam trở về.
Dự kiến công dân Quảng Ninh từ một số tỉnh thành, trong đó có một số địa phương ở miền Nam, sẽ tiếp tục trở về quê hương trong những ngày tới.
Theo tỉnh Quảng Ninh, qua công tác giám sát phòng chống dịch, giám sát người di chuyển từ tỉnh ngoài vào địa bàn của cấp ủy.
Chính quyền và nhân dân trong tỉnh thời gian qua cho thấy nhiều trường hợp không hiểu đúng về quy định của Trung ương.
Của Bộ Y tế và chưa tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch trong quá trình di chuyển.
Điều này cho thấy nguy cơ dịch tái phát có thể rất nhanh và xảy ra ở bất cứ đâu, bất kỳ khi nào.
Nhất là thời gian qua đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê từ các vùng có dịch đang thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Để ngăn chặn mầm bệnh xâm nhập vào địa bàn, giữ vững địa bàn an toàn, cần sự chung tay góp sức của toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Với phương châm mỗi xã phường là một pháo đài, mỗi người dân là một chiến sĩ, tỉnh kêu gọi người dân phát huy vai trò chủ thể.
Tích cực phối hợp với chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là tham gia giám sát chặt chẽ người di chuyển từ tỉnh ngoài vào địa bàn.
Trước hết là đối với gia đình có người thân, người nhà khi di chuyển từ các tỉnh thành phía Nam về địa bàn.
Nhất là các tỉnh có tình hình dịch diễn biến phức tạp, bùng phát mạnh trong đợt dịch thứ tư vừa qua như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Phải tuân thủ đúng quy định của chính phủ, của Bộ Y tế.
Trước khi xuất hiện 3 ca nhiễm mới gần đây, thì Quảng Ninh vừa công bố toàn tỉnh là vùng an toàn về dịch.
Cấp độ 1 vùng xanh, với 114 ngày không có ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng.
Quảng Ninh chủ động kiểm soát dịch covid mười chín.
Đây là kết quả của sự nỗ lực tập trung cao độ trong phòng chống dịch COVID-19 cùng nhiều giải pháp đem lại hiệu quả cao.
Theo Bí thư tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Xuân Ký, ngay từ khi dịch bùng phát.
Các cấp ủy chính quyền và nhân dân Quảng Ninh luôn coi việc không để dịch xâm nhập lây lan và bùng phát trên địa bàn tỉnh là nhiệm vụ cấp bách.
Mặc dù là địa bàn biên giới có cửa khẩu quốc tế Móng Cái, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Nhiều khu công nghiệp, đồng thời là trọng điểm du lịch của đất nước và mức độ giao thương lớn.
Song Quảng Ninh luôn chủ động kiểm soát dịch bệnh, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Các ca mắc COVID-19 trong đợt bùng phát dịch đầu tiên và thứ hai được tỉnh phát hiện kịp thời, được điều trị tích cực.
Trong đợt bùng phát dịch lần thứ ba vào tháng 1 năm 2021, tỉnh Quảng Ninh ghi nhận hàng chục ca bệnh.
Nhưng nhờ việc xử lý dịch tễ kịp thời nên dịch không lây lan trên cộng đồng.
Từ đầu năm 2020 để phòng chống dịch vừa giữ vững môi trường ổn định cho phát triển kinh tế trong điều kiện chưa có thuốc đặc trị COVID-19.
Quảng Ninh đã xây dựng các phương án phòng chống dịch áp dụng mô hình ba trước, nhận diện, chủ động phòng chống trước.
Phát hiện hành động xử lý trước, chuẩn bị phương án và từ trước và bốn tại chỗ, lực lượng tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Người đứng đầu cấp ủy chính quyền các cấp, thủ trưởng các ngành trực tiếp chỉ đạo và chịu trách nhiệm về công tác phòng chống dịch.
Tuyệt đối không chủ quan và phải coi việc phòng chống dịch như chống giặc.
Tỉnh bố trí nhiều tầng nhiều lớp và huy động toàn hệ thống chính trị, lực lượng vũ trang, toàn dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, quyết tâm kiểm soát không để lây lan dịch bệnh.
Quảng Ninh đã thành lập hơn 1.000 tổ tự quản phòng chống dịch COVID-19 cộng đồng, phát huy sức mạnh tổng hợp, lấy người dân làm trung tâm tạo nên nền tảng cho an ninh lâu dài tại cơ sở trong ứng phó với dịch bệnh.
Quảng Ninh kiên định thực hiện nguyên tắc phương châm lấy phòng dịch làm ưu tiên, khóa chặt nguy cơ lây bệnh từ bên ngoài, khoanh vùng dập dịch triệt để từ bên trong, chữa trị hiệu quả, ngăn chặn, tầm soát, chủ động phát hiện kịp thời, cách ly khoanh vùng khoa học, dập dịch, xét nghiệm nhanh, không để dịch lây lan ra diện rộng, lấy người dân làm trung tâm, cộng đồng, dân cư là pháo đài chống dịch, xây dựng thế trận lòng dân trong phong trào toàn dân đoàn kết phòng chống dịch COVID-19, phát hiện và tố giác người nhập cảnh trái phép, người trốn và người không chấp hành nghiêm.
Để đảm bảo giữ vững địa bàn an toàn, tỉnh tập trung củng cố, nâng cao năng lực cách ly tập trung các trường hợp F1, nhất là bên ngoài các cơ sở y tế cách ly tại chỗ, tổ chức cho lực lượng quân sự, công an, y tế và chính quyền cơ sở tạo thành binh chủng nòng cốt, trực tiếp tham gia kiểm soát hỗ trợ, giám sát chặt, quản lý nghiêm, tuân thủ đúng quy định phòng chống dịch tại các cơ sở cách ly, tuyệt đối không để xảy ra lây nhiễm chéo, hình thành ổ dịch, lây lan bên ngoài cộng đồng. Năng lực điều trị của các tuyến y tế cấp tỉnh, cấp huyện được.
Cường, các quy định phòng chống dịch ở các bệnh viện, các cơ sở y tế, những nơi điều trị, đặc biệt là nơi cơ sở y tế tư nhân, được thắt chặt. Nơi nào để xảy ra lây nhiễm chéo, hình thành ổ dịch thì người đứng đầu phải chịu trách nhiệm trước cấp ủy chính quyền và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư, dù đã xuất hiện hàng chục ca mắc COVID-19 trong cộng đồng và các ca bệnh xâm nhập, nhưng nhờ chiến lược thần tốc xét nghiệm, truy vết sử dụng tối đa công nghệ thông tin hỗ trợ.
Quảng Ninh đã chặn đứng mọi nguồn lây, khóa chặt ca bệnh, nhanh chóng làm sạch địa bàn, tuyệt đối không để ca bệnh chuyển hóa thành ổ dịch.
Đến nay, tỉnh đã hoàn thành chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 cho 100% người dân trên 18 tuổi có chỉ định tiêm và dự kiến sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 ngay trong tháng 10.
đến nay tỉnh đã hoàn thành chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một cho một trăm linh người dân trên mười tám tuổi có chỉ địch tiêm và dự kiến sẽ hoàn thành tiêm mũi hai ngay trong tháng mười
Tin là cấp thiết. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.